Thưa quý vị, Bắc Bộ được dự báo hôm nay nhiều mây, có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, gió nhẹ, trời rét, nhiệt độ thấp nhất là từ 12 đến 16 độ.
Cao nhất là từ 18 đến 20 độ. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Vì vậy quý vị hãy hạn chế ra đường nếu quan sát thấy bầu trời bắt đầu có biểu hiện âm u.
Kèm gió lớn. Khu vực miền Trung có nền nhiệt cao hơn miền Bắc nhưng thời tiết vẫn lạnh.
Trong khi đó, Tây Nguyên, Nam Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.